Chiều ngày 1 tháng 10 tại Hà Nội, Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Khởi nghiệp phối hợp với Công ty Cổ phần Truyền thông Sunbright.
Đã họp báo thông tin về hành trình thanh niên khởi nghiệp đổi mới sáng tạo năm 2019 với chủ đề du lịch có tên gọi Why Việt Nam.
Năm 2019, hành trình dự kiến huy động 120 thành viên chính thức là các thanh niên khởi nghiệp sáng tạo toàn quốc.
Có các sản phẩm khởi nghiệp trong lĩnh vực du lịch và công nghệ.
Sinh viên có ý tưởng khởi nghiệp về du lịch của các trường đại học trên cả nước.
Tác giả, nhóm tác giả đoạt giải trong cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp Startup Hub năm 2019 và 30 khách mời.
Hành trình sẽ đi qua 9 tỉnh, thành phố theo lịch trình gồm An Giang, Kiên Giang, Bến Tre, Đắk Lắk, Bình Định, Huế, Ninh Bình, Yên Bái, Lào Cai.
Dự kiến lễ xuất quân hành trình sẽ được tổ chức tại tỉnh An Giang và lễ tổng kết hành trình sẽ được tổ chức tại Lào Cai vào ngày 7 tháng 11 năm 2000.
Tại lễ tổng kết sẽ tôn vinh các tác giả có dự án.

Kết thúc hành trình, các thành viên đoàn hành trình sẽ được mời tham gia Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo quốc gia Techfest 2019 tại Quảng Ninh.